Tại Hà Nội đã diễn ra lễ khai mạc triển lãm lớn nhất từ trước đến nay về thành tựu phát triển kinh tế tập thể hợp tác xã.
và hoạt động của hệ thống liên minh hợp tác xã việt nam giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đã đến dự và cắt băng khai mạc.
Kéo dài trong 3 ngày, từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 12, triển lãm là sự kiện quan trọng của hơn 26.000 hợp tác xã. Vâng, kính thưa quý vị,
Liên hiệp hợp tác xã, gần 120.000 tổ hợp tác, hơn 10 triệu cán bộ, thành viên và người lao động.
Trong hệ thống Liên minh Hợp tác xã Việt Nam từ trung ương đến cơ sở.
Triển lãm trưng bày, giới thiệu những sản phẩm, hàng hóa tiêu biểu, hình ảnh, thông tin, tư liệu.
Khẳng định những thành tiệu đóng góp quan trọng của khu vực kinh tế tập thể.
Hợp tác xã đối với sự phát triển kinh tế xã hội bền vững của đất nước.
Triển lãm cung cấp những tư liệu quý phục vụ nghiên cứu, hoạch định cơ chế chính sách.
Thúc đẩy phát triển kinh tế tập thể.
Hợp tác xã phù hợp với kinh tế thị trường, tìm kiếm cơ hội hợp tác, đầu tư.
Liên kết phát triển chuỗi giá trị bền vững trong nước và quốc tế.